Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân đi lại qua bến đò Cần Xây.
Thuộc khóm Bình Đức 3, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên do xuất hiện vết nứt ở bờ sông Hậu.
Nguy cơ xảy ra sạt lở bất cứ lúc nào.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh An Giang đã thông báo tạm ngừng hoạt động của bến đò Cần Xây.
Để phòng ngừa bất trắc có thể xảy ra.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 2, tại khóm Bình Đức 3, phường Bình Đức.
Ngay bến đò Cần Xây xuất hiện vết nứt ở bờ sông Hậu, chiều dài vết nứt khoảng 70 mét.
Ăn sâu vào đất liền 5 mét.
Qua khảo sát, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh An Giang.
Xác định nguyên nhân do đây là đoạn nằm trong diện cảnh báo sạt lở.
Hiện tại, khu vực có nguy cơ sạt lở chưa gây thiệt hại về người.
Nhưng đe dọa đến hai căn nhà với 8 người dân đang sinh sống.
Một căn nhà 5 tầng đang hoàn thiện có nguy cơ bị sạt lở trôi xuống sông.
Các ngành chức năng liên quan đã xuống hiện trường khảo sát.
Đề ra các giải pháp khắc phục tạm thời tại khu vực vết nứt.
Vận động các hộ dân bị ảnh hưởng di rời nhà cửa, tài sản đến nơi an toàn.
Bố trí lực lượng dân quân trực 24 trên 24 giờ tại hiện trường.
Cắm bảng cảnh báo để người dân biết.
Riêng bến đò Cần Xây nằm ở tâm vị trí có nguy cơ sạt lở.
Nên không thể hoạt động đưa khách sang sông.
Trước nguy cơ sạt lở đe dọa đến bến đò Cần Xây.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh An Giang đã ra thông báo tạm ngừng hoạt động bến đò Cần Xây từ ngày 9 tháng 2.
Hiện giao thông kết nối giữa phường Bình Đức và xã Mỹ Hòa Hưng tạm thời sử dụng bến phà Trà Ôn.